Vào chiều ngày hôm qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an đã có buổi làm việc kiểm tra khu cách ly tập trung của Bộ Công an phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động và chủ trì buổi làm việc với Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất kỹ thuật phục vụ triển khai xét nghiệm SARS-CoV-2 của đơn vị.
Trực tiếp kiểm tra cơ sở vật chất, hậu cần đảm bảo an toàn cơ sở cách ly y tế tập trung tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao sự chuẩn bị kỹ lưỡng, thể hiện tinh thần trách nhiệm của đơn vị.
Ngay từ sớm đã chủ động xây dựng kế hoạch triển khai khu cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh COVID-19 dành cho cán bộ chiến sĩ công an khối cơ quan bộ.
Từ việc tổ chức thiết lập trạm gác, phối hợp với các đơn vị liên quan chuẩn bị tốt về lực lượng an ninh, đảm bảo khu vực trong và ngoài cơ sở cách ly, lực lượng y tế chăm sóc sức khỏe, cán bộ cấp dưỡng, bảo vệ doanh trại, thông tin liên lạc.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị chức năng có sự tính toán chặt chẽ phù hợp với các đối tượng cách ly khác nhau, phân công trách nhiệm cụ thể, chuẩn bị điều kiện cách ly tốt nhất cùng với phương án chủ động phòng ngừa lây nhiễm chéo.
Phải đảm bảo an toàn khu cách ly, thực sự mẫu mực với nguồn nhân lực đáp ứng đầy đủ yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Đối với những kiến nghị đề xuất của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị liên quan kịp thời rà soát, có biện pháp khẩn trương tháo gỡ, phục vụ công tác cách ly an toàn và hiệu quả.
Cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cũng đã làm việc với Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an, kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, kỹ thuật phục vụ triển khai xét nghiệm SARS-CoV-2 của đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng giao nhiệm vụ cho viện sử dụng năng lực sẵn có tham gia xét nghiệm, khẳng định nhanh các đối tượng nghi nhiễm SARS-CoV-2, xem đây là yếu tố quyết định để khẩn trương truy vết nguồn lây nhiễm, kịp thời phân loại đối tượng nguy cơ và có biện pháp cách ly điều trị thích hợp nhằm nhanh chóng dập dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao tính chủ động của Viện Khoa học và Công nghệ khi đã có sự chuẩn bị, tập huấn đào tạo nguồn nhân lực sẵn sàng cho nhiệm vụ xét nghiệm SARS-CoV-2, yêu cầu đơn vị khẩn trương đầu tư trang thiết bị hiện đại, vật tư hóa chất, sinh phẩm phục vụ quá trình đánh giá, đảm bảo các điều kiện cần thiết, đề xuất Bộ Y tế đánh giá xác nhận đủ khả năng xét nghiệm, khẳng định đối với cơ sở xét nghiệm của Viện Khoa học và Công nghệ, Bộ Công an.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, đồng chí Thứ trưởng tin tưởng rằng các đơn vị của Bộ Công an sẽ hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, tiếp tục thể hiện vai trò là lực lượng ở tuyến đầu chiến đấu với dịch bệnh.